Theo thống kê, Công an thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ khoảng 10.000 xe máy vi phạm đã quá hạn.
Nhưng chủ phương tiện không đến nhận. Trước tình trạng này, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành quyết định.
Thành lập tổ công tác liên ngành để tháo gỡ vướng mắc trong xử lý xe máy vi phạm hành chính tồn kho.
Tổ công tác có nhiệm vụ tham mưu đề xuất cho Ủy ban Nhân dân thành phố phê duyệt những phương án xử lý.
Phương tiện giao thông đường bộ vi phạm hành chính đang bị tạm giữ tại các điểm giữ xe trên địa bàn.
Đồng thời theo dõi, đôn đốc, kiểm tra, báo cáo kết quả thực hiện các biện pháp xử lý đã ban hành.
Đây được xem là giải pháp cụ thể, gỡ vướng mắc trong xử lý hơn 10.000 xe máy vi phạm đã quá hạn hiện nay.
Ngoài các bãi giữ xe vi phạm của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều điểm giữ xe trên địa bàn thành phố như bến xe miền Đông, ga Sài Gòn.
Các bệnh viện vẫn chưa tìm ra hướng xử lý đối với hàng ngàn xe máy vi phạm hành chính.
Đã quá hạn nhưng chủ phương tiện không đến nhận.